Nằm ở trung tâm vùng Tây Nguyên, thành phố Buôn Ma Thuột có vị trí chiến lược quan trọng cả về chính trị.
Kinh tế, xã hội và quốc phòng an ninh. Chính vì vậy, Bộ Chính trị đã đề ra mục tiêu cho thành phố Buôn Ma Thuột.
Phấn đấu trở thành đô thị trung tâm không chỉ của vùng Tây Nguyên mà còn là điểm đến cho các tỉnh lân cận.
Của hai nước bạn Lào và Campuchia.
Đến nay, sau 10 năm áp dụng những chính sách ưu đãi thu hút đầu tư nền kinh tế.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã có những bước phát triển vượt bậc, năm sau tăng trưởng cao hơn năm trước.
Tập trung phát triển sản xuất công nghiệp chế tạo, nhà máy bia, cơ sở chế biến cà phê.
Năm 2018 vừa qua, sản xuất công nghiệp và tiểu thủ công nghiệp đạt 9.100 tỷ đồng.
Vượt kế hoạch đề ra và tăng 16% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là về cơ bản thì địa phương, chính quyền địa phương cũng rất là ủng hộ.
Và họ tạo điều kiện cho doanh nghiệp trong cái việc mà từ cái khâu mà xin các giấy phép rồi xây dựng.
Rồi cho đến làm các thủ tục về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì được tạo điều kiện ở mức rất là cao.
Bên cạnh việc chú trọng thu hút đầu tư phát triển bằng nguồn lực sẵn có.
Những năm qua, được sự quan tâm hỗ trợ từ trung ương đến địa phương.
Thành phố Buôn Ma Thuột cũng được cấp nhiều nguồn vốn để du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong thời gian tới thì tiếp tục tham mưu cho các ngành.
Kể cả của trung ương là sẽ có những cái cơ chế đặc thù cho Buôn Ma Thuột.
Trên cơ sở cái tiềm năng thế mạnh của Buôn Ma Thuột để mà giao cho Buôn Ma Thuột có những cái cơ chế.
Để chủ lực chủ động.
Trong cái phát triển trở thành cái đô thị trung tâm vùng Tây Nguyên.
Để có được những kết quả nổi bật trên cho thấy sự nỗ lực không ngừng của các cấp chính quyền và nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong thời gian tới, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ tiếp tục phấn đấu bằng nội lực sẵn có.
Đồng thời tranh thủ sự hỗ trợ từ trung ương đến địa phương để thành phố Buôn Ma Thuột thành đô thị trung tâm vùng Tây Nguyên.
Theo kết luận số 60 của Bộ Chính trị.